Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống đô thị của truyền hình Nhân dân.
Để mở đầu chương trình tuần này của chúng tôi, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tiểu mục Phố phường 360. Sở Giao thông.
tiểu diễn nghệ thuật phục vụ khán giả xem dòng phun lửa phun nước vào tối thứ bảy hàng tuần
tiểu diễn thi điểm nhạc hơi vào tối chủ nhật hàng tuần từ tháng hai đến tháng bảy năm hai nghìn mười bảy

bên cạnh đó hai biên bờ sông hàn cũng sẽ là tâm điểm tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật lớn để chào năm mới mừng đảng mừng xuân chào mừng bốn mươi hai năm ngày giải phóng miền nam thống nhất đất nước
thưa quý vị ủn tắc giao thông luôn là chủ đề nóng hổi đối với các thành phố lớn
đặc biệt vấn đề này đang ngày càng trở nên bức thiết hơn bao giờ hết tại hà nội và thành phố hồ chí minh
Đặc biệt, vấn đề này đang ngày càng trở nên bức thiết hơn bao giờ hết tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng ùn tắc nghiêm trọng trên là do các tuyến xe khách chạy xuyên tâm thành phố thời gian qua.
Để giải quyết tình trạng này, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã quyết định điều chuyển luồng tuyến tại các bến xe nhằm góp phần giảm tải áp lực giao thông nội đô.
Một tuần kể từ sau khi quyết định này có hiệu lực, giao thông Hà Nội tại các khu vực, các bến xe đã có được những kết quả tương đối khả quan.
Luồng tuyến trồng chéo là một trong những nguyên nhân gây ra tình trạng ùn tắc giao thông ở Hà Nội.
Hà Nội trước đây có 6 bến xe lớn, đủ điều kiện đáp ứng yêu cầu phục vụ vận tải hành khách liên tỉnh bằng ô tô.
Tuy nhiên, sau khi giải tỏa bến Lương Yên cũng như việc phân bổ khách vẫn chưa đồng đều, dẫn đến tình trạng mất cân bằng giữa các bến.
Tại khu vực trước cửa các bến xe như Mỹ Đình, Giáp Bát, tình trạng dừng đỗ đón trả khách sai quy định luôn luôn diễn ra.
Nạn xe dù bến cóc đã trở nên nhức nhối nhiều năm nay, bất chấp sự tuần tra kiểm soát gắt gao của các lực lượng chức năng.
Một thực tế là bên cạnh những bến xe quá tải đầu phương tiện như bến xe Giáp Bát, bến xe Mỹ Đình, còn nhiều bến xe dư thừa công suất như bến xe nước ngầm, Yên Nghĩa, Gia Lâm.
Sở dĩ có nghịch lý trên là do sự bố trí các hướng tuyến chưa hợp lý, bản thân các doanh nghiệp vận tải phải bị chi phối và phụ thuộc.
Tôi cho rằng là cái việc doanh nghiệp mà muốn tìm đến cái vị trí nó thuận lợi hơn thì.
Cũng là một cái cũng có thể chia sẻ được.
Nhưng mà thực chất là mà nói thì đứng về quyền lợi chung của thành phố.
Hay ở đây là công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cũng như là công bằng cho các doanh nghiệp kinh doanh vận tải khách.
Thì tôi nghĩ rằng là phải theo sự điều tiết của cơ quan quản lý.
Cụ thể là các cái bến xe, các cái tuyến xe ở phía Nam thì hoạt động ở những cái bến xe phía Nam.
Và các tuyến xe ở phía Bắc thì hoạt động ở các bến xe phía Bắc.
Hiện mỗi ngày, các bến xe có khoảng gần 4.700 lượt xe xuất bến ở Hà Nội.
Trong đó có hơn 1.100 xe trái với hướng tuyến quy hoạch.
Theo thống kê của Công an Hà Nội, lượng xe khách chiếm 10% tổng phương tiện lưu hành trên tuyến vành đai 3.
Nhưng lại là phương tiện gây ra 20% tổng số vụ tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, tình trạng ùn tắc tại các bến xe cũng gây ảnh hưởng không nhỏ.
Đến công tác giữ vững an ninh trật tự, bảo đảm an toàn giao thông.
Ví dụ như vào bến xe phía Nam thì bây giờ tôi nói là hầu hết các bến xe trên địa bàn thành phố cũng đều quá tải.
Chính vì là cứ cho vào như vậy, bây giờ một cái bãi có hơn 1.000 mét hoặc 2.000 mét.
Nhưng mà cũng lại mấy nghìn xe vào như vậy thì không kịp.
Về nguyên tắc là một cái xe ô tô chở khách, khi người ta xuống khách.
Người ta đỗ ở đấy được 45 phút hay 30 phút, người ta phải ở trong bến.
Để khi có đủ khách thì người ta đi, và đến giờ này không đủ thì người ta đi nó không sao.
Nhưng mà bây giờ có thể vào một phút lại ra, ra xong đến giờ lại quay vào thì đương nhiên nó trở thành cái sự lộn xộn.
Theo Hiệp hội Vận tải thành phố Hà Nội, khi hình thành quy hoạch các bến xe.
Đặc biệt cần nhất là điều chỉnh luồng tuyến phù hợp.
Chính vì vậy, sau nhiều lần điều chỉnh, vào ngày 2 tháng 1 vừa qua.
Các xe khách hoạt động trên địa bàn Hà Nội đã cơ bản thực hiện nghiêm điều chuyển luồng tuyến.
Theo chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Các xe hoạt động tại bến Mỹ Đình dù trước đó phản đối quyết liệt.
Chống lệnh từ chối phục vụ hành khách, đã chấp thuận về bến nước ngầm theo chủ trương của thành phố.
Ghi nhận tại bến xe nước ngầm, nhiều xe khách các tuyến Nam Định, Thái Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Đắk Lắk.
Đã thực hiện nghiêm việc điều chuyển của thành phố.
Các doanh nghiệp mới về đã được chủ bến tạo điều kiện thuận lợi để hoạt động ổn định.
Hiện nay chúng tôi đang thực hiện là đối với xe nào lần đầu tiên vào bến mà không có khách không thu.
Không thu một khoản tiền gì.
Còn những xe mà có phương tiện là có khách thì chúng tôi thu 80% cái giá dịch vụ xe ra vào bến.
Và miễn toàn bộ các cái dịch vụ hỗ trợ vận tải.
Tại bến xe Giáp Bát, công tác tiếp nhận và điều chuyển cũng được thuận lợi.
Mặc dù vẫn diễn ra tình trạng một số xe bị điều chuyển vẫn cố tình vào bến hoạt động.
Nhưng đã được chủ bến kiên quyết từ chối phục vụ.
Theo đánh giá của Sở Giao thông Vận tải, hầu hết các doanh nghiệp vận tải.
Thực hiện điều chuyển chấp hành theo đúng chủ trương của thành phố Hà Nội.
Để bảo đảm an ninh trật tự, thuận lợi cho các nhà xe, lực lượng liên ngành thanh tra.
Cảnh sát và công an sẽ đồng loạt ra quân tại các bến xe.
Sở Giao thông Hà Nội cũng yêu cầu các bến tạo điều kiện hỗ trợ tối đa.
Cho các doanh nghiệp vận tải hoạt động ổn định.
Chúng tôi đánh giá là hiện nay thì về những cái bến đang làm ấy thì cơ bản là đã có những cái tác động.
Và có những hành động theo cái chỉ đạo của sở.
Thế còn trong cái quá trình là chúng tôi vẫn còn giám sát và theo dõi.
Cộng với coi như cùng với bến.
Chúng tôi có những cái mà là tạo được những cái phương án và cách làm tốt nhất.
Để chúng ta thực hiện nhanh, gọn và tốt về cái phương án điều chỉnh này.
Đảm bảo được cái hài hòa lợi ích chung của nhà nước, của các doanh nghiệp.
Và đặc biệt là cái bà con hành khách đi lại trong cái dịp Tết.
Ngày sau khi chính thức điều chuyển luồng tuyến xe khách tại Hà Nội.
Ngày 6 tháng 1, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã tổ chức cuộc họp rút kinh nghiệm.
Đáng chú ý, cơ quan này tuyên bố sau ngày 10 tháng 1.
Nhà xe nào không chuyển tuyến.
Các bến xe tại Hà Nội sẽ ngừng tiếp nhận và cắt lốt nhà xe.
Bên cạnh đó, để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp vận tải trong thời gian chuyển về bến mới.
Sở đã yêu cầu các bến xe chủ động và tạo điều kiện cho các đơn vị vận tải.
Trong việc ký kết hợp đồng khai thác, bố trí quầy bán vé.
Điểm đỗ chờ xếp khách, cột biển báo thông tin các tuyến vận tải.
Ở các vị trí dễ nhận biết.
Đồng thời, các bến xe cần ưu đãi về giá dịch vụ.
Để hỗ trợ tối đa cho doanh nghiệp vận tải và người dân. Sở Khoa học Công nghệ.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang là nơi để nhiều bạn trẻ chọn làm điểm khởi nghiệp của mình.
Đơn giản, bởi đây là một siêu đô thị với hơn 13 triệu dân.
Thị trường rộng và khả năng tiếp cận cũng như áp dụng công nghệ thông tin cao.
Như nhiều nhóm khác, đem sản phẩm của công ty mình lên thành phố.
Để chào mời và tìm nguồn vốn đầu tư thông qua các cuộc thi.
Mai Văn Tự cùng nhóm của mình với sản phẩm nước thanh long lên men Talo.
Lên thành phố để tìm kiếm một cơ hội.
kinh nghiệm những lời khuyên
Những lời khuyên từ các chuyên gia về cách tiếp cận thị trường.
Thậm chí là chuyên sâu như thế nào để bảo quản loại nước giải khát này.
Được sạch theo tiêu chuẩn quốc tế là điều mà nhóm của Tự đang cần.
Thế nhưng, điều mà những người trẻ như Mai Văn Tự cần nhất ở thời điểm này.
Chính là việc mở ra thị trường cũng như nguồn vốn từ các nhà đầu tư.
Hầu hết đối với startup thì thủ tục vay ngân hàng.
Vay thế chấp hay tín dụng đều rất là khó.
Bởi vì mình không có cái gì thế chấp hay tín chấp.
Đặc biệt ngay cả như cái.
Công ty cũng mới thành lập thì cũng không có gì.
Tụi em cũng đã có sử dụng một số nguồn vốn vay rất là ít để mình có thể chi trả được.
Và tụi em đang rất cần một cái nguồn đầu tư không nhiều nhưng đủ.
Cho tụi em có thể sống được sản phẩm.
Hiểu được những khó khăn của nhóm khởi nghiệp trẻ.
Sở Khoa học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh đã tìm nhiều cách để giúp đỡ.
Ở bước đầu tiên, nhằm khuyến khích người trẻ khám phá.
Phát huy tiềm năng và vai trò của mình trong cộng đồng khởi nghiệp.
Hỗ trợ những mô hình kinh doanh hiện đại.
Tăng trưởng nhanh góp phần tạo ra cuộc cách mạng về sản phẩm, dịch vụ hay hành vi tiêu dùng.
Trung tâm sáng kiến và hỗ trợ sáng tạo đổi mới.
Sài Gòn Innovation Hub, gọi tắt là C-Hub.
Do Sở Khoa học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh mở ra.
Đối với vai trò là cầu nối giữa chính quyền và những thành viên khởi nghiệp là một điểm nhấn.
Tôi có cái ý tưởng trong năm 2000.
Sẽ khảo sát lại toàn bộ cái hiện trạng phát triển.
Cái hệ sinh thái khởi nghiệp của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và cũng tham vấn với lại các cái chuyên gia, các cái tổ chức quốc tế.
Sau đó thì chúng tôi có thiết kế cái chương trình hỗ trợ doanh nghiệp.
Về đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Và đã được Thành phố Hồ Chí Minh ban hành trong cái năm 2019.
Thì cái ý tưởng ở chỗ này là chúng tôi cũng có nhiều cái công cụ.
Để hỗ trợ cho hoạt động đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Đặc biệt trong đó là có kiến tạo một cái không gian.
Để hỗ trợ hoạt động đổi mới sáng tạo khởi nghiệp như là C-Hub.
Hiện nay, sau 6 tháng hoạt động thì bước đầu đã thực hiện được sứ mạng đó.
Tức là một cái không gian vừa là hỗ trợ trực tiếp cho các cái cộng đồng khởi nghiệp.
Nhưng mà đồng thời cũng là một cái nơi để kết nối tất cả các nguồn lực xã hội.
Đặc biệt là cũng được sự quan tâm của các đối tác đến từ các nước khác.
Cũng là một cái đầu mối đến để họ tìm kiếm cơ hội hợp tác.
Để kết nối cái hệ sinh thái khởi nghiệp của Hồ Chí Minh.
Với lại hệ sinh thái khởi nghiệp trên toàn cầu.
Từ C-Hub đã có những doanh nghiệp trẻ tiếp cận được thị trường.
Sau những lời khuyên hay những cơ hội được tạo ra để gặp gỡ các nhà đầu tư.
Họ thừa nhận C-Hub chính là một phần cơ hội quý báu.
Trên con đường thành công của những nhà khởi nghiệp trẻ.
Cái việc mà mình có một cái môi trường làm việc như vậy cho cái cộng đồng khởi nghiệp.
Thì em thực sự em cảm thấy nó là một cái niềm hạnh phúc.
Cũng như là một cái món quà rất là giá trị cho cộng đồng khởi nghiệp trẻ.
Vì bản thân bọn em là những người còn rất là trẻ.
Nên cái đầu tiên đó là về cái phần gọi là tài chính.
Thì bọn em cũng không có nhiều để đầu tư về cái cơ sở hạ tầng.
Cũng như là cái gọi là cái không gian để cho mọi người.
Tức ở đây là các nhóm về khởi nghiệp có thể giao lưu với nhau.
Cũng như là có những cái sân chơi, ví dụ như những cái chương trình để kết nối.
Cũng như là những chương trình để mà pitching với các nhà đầu tư.
Sau thành công từ.
c hub đã được tạo ra một cơ hội quý báu

Sở Khoa học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh chính thức công bố chương trình hỗ trợ đổi mới sáng tạo.
Và khởi nghiệp giai đoạn 2016-2020 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Ở mức độ hỗ trợ tối đa 2 tỷ đồng cho mỗi dự án, với tổng kinh phí 1.000 tỷ đồng.
Với mục tiêu các doanh nghiệp đổi mới sáng tạo sẽ đứng đầu cả nước.
Đây được coi là bước đột phá để giúp các nhóm giải quyết khâu quan trọng.
Bị ách bấy lâu nay tìm nguồn vốn.
Hàng năm hiện nay thành phố chúng ta là có khoảng 15, anh Dũng, có khoảng 15% là doanh nghiệp là có hoạt động đổi mới sáng tạo.
Thì chúng ta phấn đấu đến 2020 thì con số này tăng hơn gấp đôi chút xíu.
Có nghĩa là đạt khoảng 30 đến 35%.
Bởi vì các cái hoạt động start up thì nó rất là nhiều.
Cho nên là chúng tôi thực hiện cái cơ chế là thông qua các cái vườn ươm.
bởi vì các vườn ươm thì họ sẽ hoạt động sạch ấp rất là nhiều
Họ sẽ hoạt động trong từng lĩnh vực một.
Thì họ sẽ có cái điều kiện cơ sở vật chất, chuyên gia am hiểu lĩnh vực đấy.
Thì chính họ sẽ là những người sàng lọc đầu tiên để chọn ra những cái dự án có ý tưởng tốt nhất.
Và trên cơ sở đó thì chúng tôi sẽ có cái hội đồng chung của thành phố.
Để mà tất nhiên là cũng bao gồm các cái nhà đầu tư chuyên gia về các lĩnh vực liên quan.
Để đánh giá, lựa chọn tiếp những cái dự án nào tốt nhất trong đó nữa để hỗ trợ.
Cùng với hơn 11 vườn ươm, các nhóm khởi nghiệp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều phương án hỗ trợ.
Phong trào khởi nghiệp của người trẻ thành phố Hồ Chí Minh đang bắt đầu đi vào chiều sâu.
chứ không đơn giản chỉ là phong trào.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Nhịp sống đô thị tuần này của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt.